Tại huyện đảo Lý Sơn, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức hội thảo phát triển du lịch Lý Sơn.
Hội thảo thu hút sự tham gia của các chuyên gia lịch sử, văn hóa, các nhà khoa học, quản lý trong nước.
Làm sao để phát triển du lịch theo xu thế mới nhưng vẫn phải gìn giữ, bảo vệ cho vùng biển đảo như Lý Sơn được trọn vẹn là nội dung mà nhiều đại biểu quan tâm, bàn luận, đề xuất.
Tham luận của các chuyên gia, nhà khoa học làm rõ thêm những lợi thế, thách thức của Lý Sơn hiện nay trước xu thế mới.
Phát triển du lịch là một trong hai mũi nhọn của huyện đảo Lý Sơn.
Trong giai đoạn ngắn, du lịch ở huyện đảo Tiền Tiêu phát triển nóng, tạo bước đột phá mới cho kinh tế xã hội đất đảo.
Đồng thời cũng phát sinh ra nhiều thách thức bởi các vấn nạn như xây dựng ồ ạt, ô nhiễm môi trường biển, du lịch tự phát tràn lan.
Sự phát triển ồ ạt không theo quy hoạch, nguy cơ ảnh hưởng đến thắng cảnh, di tích văn hóa đặc trưng vùng biển đảo hàng trăm năm qua.
Làm cạn kiệt nguồn lợi vùng biển đảo Quảng Ngãi.
Bên cạnh đó, phát triển du lịch cộng đồng chưa theo quy chuẩn, chưa đáp ứng chất lượng.
Đây là những lo ngại lớn cho Lý Sơn nói riêng và các vùng biển nói chung. Soát điều tiết ấy, thì chúng ta chả còn gì là tài nguyên du lịch nữa, nó bị con người phá nát hết. Và hiện nay mà nói đảo lớn cũng đã bị các cái di sản đã bị xâm hại khá nhiều rồi, cho nên ngay bây giờ là phải gìn giữ.
Còn cái chỗ nào là xâm hại và cần phải khôi phục lại thì phải khôi phục. Nhiều chuyên gia, nhà khoa học cũng khẳng định phát triển du lịch là xu hướng tất yếu để đưa kinh tế xã hội, đời sống người dân nâng cao một tầng mới.
Tuy nhiên, cần thực hiện ngay các giải pháp để gìn giữ cho vùng biển đảo Lý Sơn được bền vững.
Trong đó, các giải pháp được nhấn mạnh là quy hoạch tổng thể, bảo tồn các di sản và cảnh quan địa chất, địa mạo cho Lý Sơn.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng cần nhanh chóng hình thành các khu bảo tồn, bảo vệ vùng biển, môi trường sinh thái, phát triển du lịch cộng đồng và đa dạng sản phẩm du lịch, gắn ý thức du lịch với bảo vệ chủ quyền biển đảo. Sản địa chất muối biển và chúng ta có hệ thống di sản văn hóa liên quan đến cái biển đảo chúng ta. Chúng ta cũng có một sự đa dạng sinh học hết sức đặc trưng và độc đáo mà các nhà khoa học đến từ trong nước.
Từ kết quả của hội thảo, tỉnh Quảng Ngãi sẽ đưa ra được những định hướng, giải pháp chuẩn cho du lịch vùng biển đảo.
Đây không chỉ là thách thức riêng của Quảng Ngãi, mà qua hội thảo, nhà khoa học, nhà quản lý các tỉnh vùng ven biển rút kinh nghiệm, đối chiếu để có những chiến lược du lịch theo bản sắc của riêng mình, đồng thời vẫn gìn giữ được những giá trị hướng đến sự bền vững cho biển đảo quê hương.